Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày 3 tháng 4 cho biết Bình Nhưỡng vừa thử nghiệm thành công tên lửa siêu vượt âm sử dụng nhiên liệu rắn mới. Tên lửa có tầm bắn từ trung tới xa.
Đây là lần đầu tiên Triều Tiên thử nghiệm tên lửa tầm trung Hwasong-16B mang theo phương tiện lướt siêu vượt âm.
Đầu đạn siêu vật âm đã tách khỏi tên lửa sau khi được phóng về phía đông bắc từ thao trường ngoại ô khu vực Bình Nhưỡng.
Đạt độ cao đầu tiên là 101,1 km và lần thứ hai là 72,3 km trong khi bay theo hành trình 1.000 km như dự kiến và chính xác trúng mục tiêu.
KCNA cho biết vụ thử ngày 2 tháng 4 nhằm xác định đặc điểm quỹ đạo bay và khả năng cơ động tầm xa của phương tiện lướt siêu vượt âm, tầm bắn được giới hạn dưới 1.000 km.
Quân đội Hàn Quốc trước đó cho biết quả đạn bay khoảng 600 km trước khi lao xuống vùng biển giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản.
Theo Bộ Quốc phòng Nhật Bản, tên lửa được bắn vào khoảng 7 giờ và đã rơi xuống bên ngoài vùng đặc quyền kinh tế của nước này.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida cho biết Tokyo đã phản đối động thái trên, thêm rằng Nhật Bản đang hợp tác với Mỹ và Hàn Quốc để phân tích vụ phóng mới nhất.
Đây là vụ phóng tên lửa đầu tiên của Triều Tiên kể từ ngày 18 tháng 3, sau khi nhà lãnh đạo Kim Jong-un giám sát một cuộc tập trận pháo binh nhắm mục tiêu giả định vào thủ đô Hàn Quốc.
Nó cũng diễn ra chưa đầy 2 tuần sau khi Triều Tiên tuyên bố thử nghiệm thành công động cơ nhiên liệu rắn cho tên lửa siêu vượt âm tầm trung loại mới.
KCNA cho biết, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã giám sát vụ phóng thử và nhận định tên lửa này là vũ khí chiến lược thể hiện sự vượt trội tuyệt đối về công nghệ phòng vệ tên lửa của Triều Tiên.
Ông Kim Jong-un nhận định vụ thử thành công là sự kiện đặc biệt sẽ mang lại thay đổi lớn, nỗ lực tăng cường năng lực răn đe hạt nhân của quân đội Triều Tiên.
Ông nói Triều Tiên đã phát triển loại vũ khí tấn công chiến lược khác để chứng minh lợi thế tuyệt đối của khoa học và công nghệ quốc phòng của mình.
Theo ông Kim Jong-un, Triều Tiên đã có khả năng chuyển tất cả các tên lửa chiến thuật, tác chiến và chiến lược ở các phạm vi khác nhau thành tên lửa sử dụng nhiên liệu rắn và có khả năng kiểm soát đầu đạn và có khả năng hạt nhân hóa.
Tên lửa siêu vật âm khó bị đánh chặn hơn, trong khi tên lửa sử dụng nhiên liệu rắn có thể di chuyển và cất giữ dễ dàng hơn, nghĩa là chúng có thể sẵn sàng phóng trong thời gian ngắn.
Cuộc thử nghiệm ngày 2 tháng 4 diễn ra sau cuộc thử nghiệm trên mặt đất vào cuối tháng 3 với động cơ nhiên liệu rắn dành cho một loại tên lửa siêu và âm tầm trung mới.
Triều Tiên từ lâu đã tìm cách làm chủ công nghệ nhiên liệu rắn cho tên lửa và phát triển vũ khí siêu và âm để xuyên thủng hệ thống phòng thủ của Mỹ và Hàn Quốc, cũng như gây sức ép lên căn cứ quân sự Mỹ trong khu vực.
Vũ khí siêu vật âm có thể di chuyển với vận tốc ít nhất là Mach 5 trên 3.800 km/h.
Chúng thường được mô tả là loại vũ khí vô hình do tốc độ bay rất cao và khả năng cơ động trong hành trình giúp tránh được phần lớn hệ thống phòng thủ tên lửa hiện nay.
Triều Tiên vào năm ngoái đã thông báo thử thành công tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM sử dụng nhiên liệu rắn đầu tiên, ca ngợi đây là bước đột phá quan trọng đối với khả năng tấn công hạt nhân.
Tên lửa nhiên liệu rắn không cần nạp nhiên liệu trước khi phóng, khiến chúng khó bị phát hiện và tiêu diệt hơn, cũng như khai hỏa nhanh hơn.
Liên quan đến việc Triều Tiên phóng tên lửa siêu vật âm thế hệ mới, ngày 2 tháng 4, Bộ Ngoại giao Mỹ đã lên tiếng phản đối vụ phóng tên lửa, cho rằng động thái này là mối đe dọa đối với khu vực.
Giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ nhấn mạnh, vụ phóng tên lửa siêu vật âm tầm trung thế hệ mới diễn ra trước đó gây ra mối đe dọa đối với các quốc gia láng giềng của Triều Tiên, đồng thời làm xói mòn an ninh khu vực. Quan chức này khẳng định cam kết của Washington đối với một cách tiếp cận ngoại giao trong vấn đề Triều Tiên và kêu gọi Bình Nhưỡng tham gia đối thoại.
Trong khi đó, Văn phòng Bộ Ngoại giao Anh cũng lên tiếng phản đối vụ phóng tên lửa của Triều Tiên, cho rằng vụ việc này đã vi phạm nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Anh cũng hối thúc Triều Tiên ngừng các hành động gây căng thẳng, trở lại vòng đàm phán và có các bước đi có thể tin tưởng được hướng tới phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trong một diễn biến liên quan, ngày 1 tháng 4, Triều Tiên tuyên bố sẽ thúc đẩy phát triển chương trình không gian và tái khẳng định kế hoạch phóng nhiều vệ tinh do thám trong năm nay sau khi đưa vệ tinh đầu tiên Malligyong 1 vào quỹ đạo vào tháng 11 năm ngoái.
Sau vụ phóng tên lửa Malligyong 1, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tuyên bố nước này có kế hoạch đưa thêm 3 vệ tinh do thám vào quỹ đạo trong năm nay.
Ông Park Jong-su, Phó Tổng giám đốc Cơ quan Công nghệ Hàng không Vũ trụ Quốc gia Triều Tiên cho biết, việc phóng thành công vệ tinh trinh sát Malligyong 1 vào năm ngoái đã mang lại tiến bộ đáng kể về năng lực phòng thủ quốc gia và dự kiến sẽ có một số vụ phóng trong năm nay.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc phát triển không gian nhân dịp kỷ niệm ngày thành lập Cơ quan Phát triển Vũ trụ của Triều Tiên, ông Park cho biết Bình Nhưỡng đang nỗ lực sử dụng vệ tinh cho nhiều mục đích khác nhau như nông nghiệp, ngư nghiệp, quan trắc khí tượng, thông tin liên lạc, thăm dò tài nguyên, quản lý đất đai và phòng chống thiên tai.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cho biết Seoul đang hợp tác chặt chẽ với Mỹ để giám sát các cơ sở trọng yếu của Triều Tiên nhằm phát hiện bất kỳ dấu hiệu nào của các vụ phóng như vậy.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gần đây leo thang khi Bình Nhưỡng liên tục phóng tên lửa, còn Seoul và Washington tăng cường hợp tác quân sự.
Triều Tiên cho rằng các cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn là diễn tập chuẩn bị xâm lược, trong khi Seoul ở Washington khẳng định hoạt động chỉ mang tính chất phòng vệ.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc ngày 2 tháng 4 thông báo đã tổ chức diễn tập không quân chung với Mỹ và Nhật Bản. Cuộc diễn tập gần bán đảo Triều Tiên có sự tham gia của oanh tạc cơ B-52H và tiêm kích F-15K.
Ngày 20 tháng 3, Triều Tiên đã tuyên bố thử nghiệm thành công đối với động cơ sử dụng nhiên liệu rắn của tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, nhà lãnh đạo nước này Kim Jong-un cũng đã giám sát cuộc thử nghiệm được thực hiện vào ngày 19 tháng 3 bởi Cục Quản lý Tên lửa Triều Tiên tại bãi phóng vệ tinh Sohae.
Những hình ảnh được KCNA chia sẻ cho thấy nhà lãnh đạo Kim Jong-un đứng quan sát cuộc thử nghiệm từ xa cùng với các quan chức lãnh đạo khác và bày tỏ sự hài lòng trước kết quả thử nghiệm.
Cũng theo KCNA, cuộc thử nghiệm này nằm trong lịch trình phát triển hệ thống vũ khí mới.
Cụ thể, một thời gian biểu về việc hoàn tất công tác phát triển hệ thống vũ khí tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới đã được xác định thông qua thành công của thử nghiệm quan trọng này.
KCNA dẫn lời ông Kim Jong-un cho biết, xét từ nhu cầu cũng như bối cảnh đảm bảo an ninh, việc thử nghiệm thành công động cơ tên lửa siêu vượt âm thế hệ mới có giá trị chiến lược quân sự ngang tầm với tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM.
KCNA cho biết Triều Tiên có thể đặt ra thời gian biểu để hoàn thành việc phát triển hệ thống vũ khí tên lửa siêu thanh mới sau thành công của cuộc thử nghiệm động cơ mặt đất mới nhất.
Là một phần trong nỗ lực cải tiến hệ thống vũ khí của mình, Triều Tiên đã tiến hành các cuộc thử nghiệm trên mặt đất đối với động cơ nhiên liệu rắn mới được phát triển trong loại tên lửa đạn đạo tầm trung mới vào tháng 11 năm ngoái.
Trước đó vào ngày 14 tháng 1, Triều Tiên đã bắn thử tên lửa đạn đạo tầm trung nhiên liệu rắn có gắn đầu đạn siêu thanh trong vụ phóng tên lửa đạn đạo đầu tiên trong năm nay.
Mới đây vào ngày 18 tháng 3, Triều Tiên cũng tiến hành tập trận bắn đạn thật sử dụng bệ phóng tên lửa đa nòng siêu lớn cũng dưới sự giám sát của ông Kim Jong-un.
Theo hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên, cuộc tập trận nhằm chứng minh sức mạnh và khả năng tác chiến thực sự của hệ thống vũ khí thông qua thực hành tình huống cơ động đột xuất và phóng hỏa lực bất ngờ về phía đối phương, cũng như nâng cao nhuệ khí chiến đấu của lính pháo binh.
Đây là lần đầu tiên sau 2 tháng Triều Tiên bắn tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra biển, trong bối cảnh Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đến thăm Seoul để dự hội nghị do Tổng thống Hàn Quốc chủ trì.
Theo quân đội Hàn Quốc, một số tên lửa tầm ngắn đã bay vào khoảng 300 km sau khi được bắn, trong khoảng thời gian từ 7 giờ 44 phút đến 8 giờ 22 phút vào sáng ngày 18 tháng 3 giờ địa phương, từ Bình Nhưỡng, Triều Tiên, hạ cánh ở ngoài khơi bờ biển phía đông.
Quân đội Hàn Quốc lên án các vụ phóng tên lửa là một trong động thái khiêu khích rõ ràng, đồng thời chia sẻ thông tin với Mỹ và Nhật Bản.
Bộ Quốc phòng Nhật Bản cùng ngày cũng thông tin ba tên lửa đã được phóng và bay khoảng 350 km, đạt độ cao tối đa 50 km.
Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã lên tiếng bày tỏ quan ngại sau khi lực lượng bảo vệ bờ biển nước này báo cáo về vụ việc.
Các cuộc thử nghiệm và tập trận dồn dập của Triều Tiên cũng diễn ra ngay sau cuộc tập trận chung thường niên Lá chắn tự do của quân đội Mỹ và Hàn Quốc vốn kéo dài từ ngày 4 đến ngày 14 tháng 3.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cùng nhiều quan chức cấp cao từ khắp nơi trên thế giới đang tham dự hội nghị thượng đỉnh vì dân chủ khai mạc vào ngày 18 tháng 3 tại Hàn Quốc.
Ông cũng sẽ gặp người đồng cấp tại Hàn Quốc Choi Tae-yun trong khuôn khổ chuyến thăm.
Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA ngày 14 tháng 3 đưa tin, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã chỉ đạo cuộc tập trận quân sự sử dụng xe tăng chiến đấu mới của nước này.
Cuộc tập trận diễn ra ngày 13 tháng 3, trong đó ông Kim đích thân lái xe tăng mới trong cuộc tập trận nhằm kiểm tra khả năng chiến đấu thực tế của lực lượng xe tăng.
Theo KCNA, ông Kim bày tỏ sự hài lòng về sức mạnh tấn công và khả năng.
Cơ động của dòng xe tăng mới và gọi chúng là những chiếc xe tăng mạnh nhất thế giới, yêu cầu quân đội của mình củng cố tinh thần chiến đấu và hoàn tất sự chuẩn bị cho chiến tranh.
Đây là lần thứ ba ông Kim Jong-un quan sát các cuộc tập trận trong tháng qua.
Hai cuộc tập trận khác mà ông kiểm tra được dành riêng cho các bài tập bắn và điều động pháo binh.
Bộ Quốc phòng Triều Tiên tuần trước đã đe dọa các hoạt động quân sự có trách nhiệm để đáp lại cuộc huấn luyện giữa Hàn Quốc và Mỹ mà Triều Tiên coi là cuộc diễn tập cho một cuộc xâm lược.
Mỹ và Hàn Quốc đang mở rộng các cuộc tập trận, với vòng mới nhất bao gồm huấn luyện chỉ huy mô phỏng trên máy tính và 48 loại bài tập thực địa.
Sự chuẩn bị quân sự của Triều Tiên diễn ra sau bài phát biểu của ông Kim hồi tháng 1.
Trong đó, ông cam kết viết lại hiến pháp nhằm loại bỏ mục tiêu lâu dài của đất nước là tìm kiếm sự thống nhất hòa bình trên bán đảo Triều Tiên và coi Hàn Quốc là kẻ thù chính không thể thay đổi.
Ông Kim Jong-un cho biết, hiến pháp mới phải xác định rõ Triều Tiên sẽ sáp nhập và chinh phục miền Nam nếu một cuộc chiến khác nổ ra.
Việc lăn bánh chiếc xe tăng mới có ống phóng tên lửa, hệ thống vũ khí mà Liên Xô cũ đã vận hành vào những năm 1970, cho thấy rằng nó đã sẵn sàng để triển khai.
Nhưng vẫn còn phải xem liệu nó có thể được sản xuất hàng loạt hay không, theo các nhà phân tích.
Các nhà quan sát cũng cho rằng ông Kim có thể muốn sử dụng kho vũ khí đã được nâng cấp của mình để giành được những nhượng bộ của Mỹ như nới lỏng các lệnh.
Trừng phạt quốc tế đối với Triều Tiên.
Họ nói rằng Triều Tiên dự kiến sẽ mở rộng các hoạt động thử nghiệm và tăng cường những lời lẽ gây chiến trong năm nay khi Hàn Quốc tổ chức bầu cử quốc hội vào tháng 4 và bầu cử Tổng thống Mỹ vào tháng 11.